Thưa quý vị và các bạn, chỉ chưa đầy 24 giờ sau khi phát hiện thi thể người lái taxi quê ở Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh bị sát hại tại đường D thuộc địa bàn xóm mới, xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã làm rõ được nghi phạm gây ra vụ án.
Đây là một chiến công xuất sắc của Công an tỉnh Hải Dương khi nhanh chóng điều tra, làm rõ, bắt giữ được nghi phạm gây án, mang lại niềm tin cho nhân dân trong công cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chuyên mục Hành trình phá án kỳ này, chúng tôi xin phản ánh những giờ phút đấu trí căng thẳng của lực lượng công an tỉnh Hải Dương.
Các nhân chứng khẳng định Tuân chính là vị khách đi xe của anh Hải tối ngày hôm đó.

Qua xem xét tại nhà Tuân thì tổ trinh sát tại Tân Việt thì phát hiện là có một chiếc áo trắng có dính máu đã được ngâm vào trong chậu nước.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện chiếc áo có dấu vết máu vương vãi.
Đồng thời gia đình không ai biết Tuân đi đâu, làm gì.
Với những biểu hiện bất.
Minh về thời gian của Vũ Viết Tuân, cơ quan điều tra đã có cơ sở để khẳng định Tuân là nghi phạm liên quan đến vụ án.
Và đối tượng Tuân hiện đang ở đâu? Nếu không triển khai bắt nhanh thì đối tượng có thể tẩu thoát sang bên kia biên giới.
Một thông tin quý giá do tổ trinh sát ở thành phố Hải Dương cung cấp đã tiếp tục hé mở thêm tình tiết mới.
Tuân có một cô bạn gái hiện đang làm việc tại quán karaoke tại thành phố Hải Dương.
Và cơ quan điều tra tại thành phố Hải Dương đã lập tức mời cô gái về cơ quan điều tra để khai thác thêm thông tin.
Có một cái quan hệ rất là thân thiết với Vũ Viết Tân, đó là người yêu, bạn gái.
Mặc dù Tuân có vợ rồi nhưng hai vợ chồng sống ly thân.
Trong quá trình này thì Tuân có quan hệ tình cảm với.

Thì chúng tôi đã yêu cầu các cái lực lượng là bám sát cái mũi này và tiếp cận để nhằm hỏi làm rõ cái việc nơi ẩn náu của Tuân.
Nhưng khi mà lực lượng công an tiếp cận được thì đối tượng Tuân cũng đã rời khỏi cái khách sạn đó.
Không thể để lọt lưới đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các mũi trinh sát được tỏa đi để.
Tìm hiểu các mối quan hệ của Tuân cũng như hướng mà Tuân có để trốn chạy.
Mặt khác, cơ quan công an đã tới gia đình đối tượng động viên, yêu cầu Tuyên ra đầu thú.
Chúng tôi cũng đã tích cực vận động bám sát người nhà của Tuân, không rời trong cả quá trình.
Để nhằm giúp cho người nhà an tâm.
Cái việc là cơ quan công an sẽ đảm bảo cho việc Tuân ra đầu thú để hưởng cái chính sách khoan hồng.
Đến 18 h 30 ngày 11 tháng 6 năm 2018, biết mình bị bại lộ, Tuân đi taxi về thị trấn Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng để lẩn trốn.
Tuy nhiên, tối ngày 11 tháng 6, biết mình không thể trốn thoát nên đối tượng đã chủ động gọi điện cho cơ quan công an xin đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.

chỉ trong hai mươi bốn giờ đã khám phá vụ án thành công